Công an tỉnh Bình Phước cho biết tại ấp Bù Núi B, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh đã xảy ra một vụ giết người.
Các nạn nhân đều là người thân trong một gia đình.
Khoảng 16 h ngày 29 tháng 5, Nguyễn Văn Thúc cãi nhau với vợ là Nguyễn Thị Dung.
Thúc cầm dao đuổi chém chị Dung.
Thế vậy em ruột Dung là Nguyễn Văn Tuấn ra can ngăn thì bị Thúc chém hai nhát vào người.
Tuấn đã chạy vào nhà lấy một con dao dựa chém bốn nhát vào người Thúc.
Mọi người đã căn ngăn, sau đó đưa anh Thúc, Tuấn đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng anh Thúc đã tử vong, còn Tuấn vẫn đang phải điều trị.